Khoảng 14.000 người đã phải sơ tán khẩn cấp sau khi các công nhân xây dựng tình cờ đã phát hiện một quả bom lớn tại thị trấn Lublin, miền Đông Ba Lan trong ngày 11 tháng 8.
Các lực lượng chức năng Ba Lan đã cùng phối hợp tiến hành sơ tán cư dân để đảm bảo an toàn cộng đồng khi triển khai công tác gỡ và di rời quả bom.
Người dân được yêu cầu khóa van dẫn khí đốt, nước và điện trong nhà, đóng kín cửa sổ và cửa ra vào, đồng thời mang theo giấy tờ tùy thân và các loại thuốc cần thiết.
Mọi tuyến đường dẫn vào khu vực phát hiện bom cũng tạm thời phong tỏa cho tới chiều ngày 11 tháng 8, khi công tác di rời quả bom hoàn tất và người dân có thể trở về nhà.
Trái bom nói trên nặng 250 kg, được phát hiện tại địa điểm từng là một nhà máy sản xuất máy bay và một sân bay của Ba Lan trước khi chiến tranh thế giới thứ hai nổ ra.
Các báo cáo cho thấy là trên các công trình xây dựng ở nhiều thành phố của Ba Lan thường xuyên phát hiện các vật liệu chứa nổ từ thời chiến tranh thế giới thứ hai.